các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc với tốc độ khoảng 10 km trên giờ.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng đông đông bắc, mỗi giờ sẽ đi được khoảng từ 15 km và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực phía đông nam Trung Quốc.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trong ngày 1 tháng 6, sáng nắng gián đoạn, mưa xuất hiện sau 13 giờ, xảy ra diện rộng trong chiều, có nơi mưa vừa.
Mưa to. Đề phòng trong cơn dông xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Một số tuyến đường có thể xảy ra ngập nhẹ cục bộ do mưa.
Sau 19 giờ trời tạnh ráo, thời tiết thuận lợi dần. Nhiệt độ thấp nhất 25 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 33 độ.
Dự báo mưa rông ở Nam Bộ sẽ còn có khả năng duy trì trong nhiều ngày tới, thời gian mưa tập trung vào chiều và tối.
Đề phòng nguy cơ xảy ra ngập úng tại các khu vực trũng thấp, đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn.
Gây ngập úng tại các khu đô thị. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay mùng 1 tháng 6.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng sớm có lúc có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to, sau có mây trời nắng.
Gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, đêm và sáng sớm có mưa rào và dông vài nơi, cục bộ có mưa to, sau có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, đêm và sáng sớm có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Riêng khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to và dông, cục bộ có mưa rất to, sau có mây, mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, đêm và sáng có mưa vừa, mưa to và dông, cục bộ có mưa rất to.
Phía Nam có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, riêng phía Bắc có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ từ 27 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, có mưa rào và dông vài nơi, riêng chiều và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 21 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi, riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Và tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.

cảm ơn quý vị đã theo dõi